Ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 xảy ra tại Đà Nẵng. Cáo trạng nêu rõ, vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai là đặc biệt nghiêm trọng.
Điều đáng nói trong vụ án này có những bị can giữ vị trí lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, thực hiện chức năng quản lý nhà nước toàn diện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vì những động cơ lợi ích khác nhau đã gây thất thoát hơn 22.000 tỷ đồng.
Cáo trạng nêu.
Số đối tượng bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai: Trần Văn Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng từ năm 2006 đến năm 2011, Văn Hữu Chiến, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 đến năm 2014, Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, Nguyễn Ngọc Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Phan Xuân Ít, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Nguyễn Quang Thành, nguyên Giám đốc công ty Minh Hoàng Phát, Phan Minh Cương, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn IVC. Các bị can còn lại bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cũng theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, quá trình giải quyết vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã kê biên 42 tài sản, bất động sản.
trong đó có mười tài sản
10 tài sản bất động sản liên quan trực tiếp đến hành vi phạm tội của Phan Văn Anh Vũ trong vụ án bị kê biên để thu hồi tài sản.
Và 32 tài sản bất động sản khác đứng tên Phan Văn Anh Vũ được kê biên qua xác minh để đảm bảo thi hành án.
Tổng giá trị của 42 tài sản bất động sản nêu trên là trên 3.500 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao quyết định truy tố các bị can trên ra trước Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội để xét xử sơ thẩm vào thời gian tới.
Trong khi đó, công an thành phố Đà Nẵng và Quảng Nam cũng vừa phát hiện gần 200 trường hợp dương tính với ma túy trong quán hát karaoke.
Đột kích vào quán bar TV Club có địa chỉ tại 207 Nguyễn Chí Thanh, lực lượng công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện bên trong quán có hơn 200 khách đang sử dụng các dịch vụ giải trí.
qua kiểm tra nhanh công an quận phát hiện một trăm mười bốn thanh niên dương tính với ma túy
Mười bốn thanh niên dương tính với ma túy.
Kiểm tra tất cả các bàn, lực lượng công an còn phát hiện 24 viên thuốc lắc, 11 điếu cần sa mà các đối tượng vứt bỏ xung quanh khu vực vui chơi để tránh sự kiểm tra của cơ quan công an.
Đoàn kiểm tra cũng lập biên bản tạm giữ 26 bình si sa và hơn 50 chai rượu bia các loại có in chữ nước ngoài.
Tất cả số hàng hóa này, cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, cơ sở kinh doanh này còn hoạt động quá giờ và không chấp hành đúng một số quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh.
Đây là lần thứ hai cơ sở này bị kiểm tra và tiếp tục có sai phạm.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Nam vào lúc 0 giờ 50 phút ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự và công an thị xã Điện Bàn tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở kinh doanh karaoke Diễm Linh tại xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn.
Đã phát hiện 8 phòng trong quán karaoke có 71 khách thuê sử dụng.
Qua kiểm tra nhanh phát hiện 68 người, trong đó có 53 nam, 15 nữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm các dụng cụ sử dụng ma túy, 4 túi ni lông bên trong có chứa chất bột, tinh thể rắn màu trắng nghi vấn là chất ma túy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản kiểm tra, biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ các tang vật dụng cụ vi phạm hành chính nói trên và bàn giao vụ việc cho Công an thị xã Điện Bàn tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định. Sáng nay, lãnh
Đạo Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cùng các ban ngành có liên quan đã đến hiện trường vụ chìm tàu tại sông Soài Rạp, huyện Cần Giờ để kiểm tra và chỉ đạo công tác khắc phục sự cố tràn dầu tại đây.
Đến sáng nay, phao quay đã được triển khai khoanh vùng toàn bộ xung quanh địa điểm tàu bị chìm.
Lực lượng chức năng tiến hành hút 150 tấn dầu ra khỏi tàu và khống chế dầu loang trên mặt nước.
Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo các đơn vị liên quan lấy mẫu những tiêu chí liên quan đến môi trường nước để đánh giá và có hướng xử lý.
Tránh ảnh hưởng đến môi trường cũng như nguy hại đến các loại thủy hải sản tự nhiên và nhà bè của ngư dân.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cố định lại vị trí tàu chìm và container hàng hóa, sớm mở luồng sông để các phương tiện có thể qua lại.
Đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và xử lý đúng người đúng tội nếu phát hiện sai phạm liên quan để tránh những sự cố tương tự xảy ra. Thưa quý vị và
bộ trưởng bộ giao thông vận tải đề nghị cố định lại vị trí tàu chìm và các phương tiện có thể qua lại
Tình trạng lo sợ khi nguy cơ nứt đổ núi đang diễn ra ngày càng nhanh. Nhận lời mời của Đại tướng Bortnikov Alexander Vasilievich, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga.
Từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao dự hội nghị về phòng chống khủng bố lần thứ 18 tại Sochi, Liên bang Nga. Để đối phó hiệu quả với những thách thức về an ninh mạng trong bối cảnh hiện nay.
Trong bài tham luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các quốc gia thống nhất cách hành xử trên không gian mạng.
Dưới hình thức các nghị định thư, công ước và điều luật quốc tế.
Tăng cường đa dạng hóa quan hệ đối tác và xây dựng sự đồng thuận trên phạm vi toàn cầu.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn, nâng cao khả năng bảo vệ an ninh mạng.
Đối phó với tội phạm mạng của các quốc gia.
Trong khuôn khổ hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã có các buổi gặp mặt.
Làm việc với lãnh đạo các cơ quan đối tác Liên bang Nga.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách về phòng chống khủng bố.
Và một số cuộc tiếp xúc với trưởng các đoàn đại biểu Lào, Campuchia, Hàn Quốc.
Và một số đối tác trong khu vực.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 9 tháng năm 2023.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra các cấp.
Đề cao trách nhiệm của mình, nâng cao chất lượng công tác điều tra và công tác nghiệp vụ cơ bản, tập trung phân loại.
Điều tra xử lý tin báo tố giác tội phạm, làm tốt công tác truy nã tội phạm, đổi mới tư duy, cách nghĩ, cách làm.
Nghiên cứu ứng dụng các tiên tiến của khoa học kỹ thuật trong công tác điều tra cho phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Giả soát những khó khăn bất cập về mặt pháp luật trong công tác điều tra, xử lý tội phạm.
Để kiến nghị sửa đổi, bổ sung, hướng dẫn cho phù hợp, xây dựng, hoàn thiện các quy trình, quy chế trong công tác điều tra tội phạm.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành dẫn đầu đã tham dự và có bài phát biểu quan trọng.
Tại kỳ họp Đại hội đồng Interpol lần thứ 88 tổ chức tại Chile.
Trong đó nhấn mạnh để đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng thực thi pháp luật của các quốc gia thành viên phải đẩy mạnh hơn nữa công tác phối hợp, chia sẻ thông tin, tình hình có liên quan.
Và Việt Nam sẵn sàng tăng cường quan hệ hợp tác với các quốc gia, vùng lãnh thổ, các tổ chức quốc tế.
Trên cơ sở luật pháp, thông lệ quốc tế.
Cán bộ chiến sĩ y tế công an nhân dân tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, lấy y đức làm đầu.
Làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ cũng như phạm nhân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo bộ sẽ ưu tiên giải quyết những tồn tại bất cập trong đào tạo nguồn lực y tế.
Đầu tư cơ sở vật chất phù hợp với yêu cầu thực tiễn và đáp ứng yêu cầu công tác.
Yêu cầu chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Khẳng định của Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn tại hội nghị công tác y tế Công an Nhân dân.
Diễn ra ngày 14 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự và phát biểu tại lễ khai giảng năm học mới 2019-2020 của Học viện An ninh Nhân dân.
và Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu nhà trường tiếp tục chỉ đạo đổi mới.
Nâng cao chất lượng các mặt công tác giáo dục đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Chú trọng nâng cao chất lượng, trình độ đội ngũ cán bộ, giảng viên uy tín, gương mẫu.
Chủ động tổng kết thực tiễn, nhất là các vấn đề mới, cấp thiết.
Để kịp thời bổ sung, hoàn thiện lý luận về bảo vệ an ninh quốc gia.
Lý luận chính trị và bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Sáng ngày 16 tháng 10, Bộ Công an đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Quy mô cấp quốc gia tại cụm công trình trung cư cao cấp Azura.
Trung tâm thương mại Vincom Ngô Quyền và cao ốc Vinpearl Condotel Riverfront.
Dự và trực tiếp chỉ đạo diễn tập, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết.
Đợt diễn tập này nhằm đánh giá năng lực điều hành, phối hợp chỉ huy.
Của các lực lượng chuyên trách, lực lượng cơ sở, lực lượng dân phòng.
Đồng thời, đây cũng là dịp để các lực lượng chuyên trách, bán chuyên trách.
Được thực hành, thực tế xử lý các tình huống tai nạn, sự cố.
Thường xuyên xảy ra trong cuộc sống hàng ngày.
Qua đó, góp phần thúc đẩy phong trào toàn dân tham gia công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Trường Công an Trung ương, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Đã về dự buổi họp mặt truyền thống kỷ niệm 45 năm ngày tựu trường.
Đến dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự còn có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, các học viên khóa D6 đã cùng nhau ôn lại kỷ niệm.
Những năm tháng học tập dưới mái trường Công an Trung ương, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Trải qua quá trình học tập, rèn luyện và công tác chiến đấu, các sinh viên khóa D6.
Đã lập nhiều chiến công, trở thành cán bộ nòng cốt trong các lĩnh vực công tác trọng yếu của ngành công an.
Giữ những trọng trách quan trọng của các cơ quan tổ chức thuộc hệ thống chính trị và công an các đơn vị địa phương.
Nhiều đồng chí được phong danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, trở thành những tướng lĩnh, nhà giáo, lãnh đạo chỉ huy xuất sắc.
Đóng góp xứng đáng cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm, cựu học viên khóa D6 gửi lời tri ân sâu sắc tới các thầy giáo cô giáo.
Kính chúc các thầy cô giáo luôn mạnh khỏe, có thật nhiều niềm vui trong cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, buổi gặp mặt ngày hôm nay là dịp để mỗi học viên khóa D6 nhớ lại về một thời tuổi trẻ sôi nổi dưới mái trường C500.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các thế hệ học viên khóa D6 dù hiện nay phần lớn đã nghỉ công tác trở về với đời thường.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, tổ chức nhiều hoạt động thiết thực cho hội khóa.
Bên cạnh đó, các học viên khóa D6 sẽ tiếp tục đóng góp ý kiến cho lãnh đạo Bộ Công an trong tất cả các mặt công tác.
Để lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.